Dương Viết Linh Tú trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, đối tượng gây rối tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới vào tối ngày 25 tháng 8 vừa qua đã bị cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Bình ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp và tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 23 h 40 phút ngày 25 tháng 8, Dương Viết Linh Tú đến khoa cấp cứu của Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình để sơ cứu vết thương do bị đánh.
Trong khi Tú nằm trên cáng chờ sơ cứu thì có đề nghị cán bộ y tế trực cho biết số mã vùng điện thoại của cảnh sát 113.
Không thấy cán bộ y tế trả lời nên Tú đã có lời lẽ thô tục, chửi bới các cán bộ điều dưỡng của khoa cấp cứu.
Sau đó Tú chạy từ cáng cứu thương đến bàn tiếp đón của khoa cấp cứu, cầm một giá đựng tài liệu ném vào điều dưỡng của khoa cấp cứu đang ngồi làm việc tại bàn tiếp đón bệnh nhân cùng một số người khác.
Sau đó, Tú liên tục chửi bới các điều dưỡng trong ca trực, dùng tay tát một điều dưỡng khác và phá hoại làm hư hỏng một số tài sản.
Cũng tại Quảng Bình, liên quan đến các sai phạm nghiêm trọng trong công tác quản lý tài chính xảy ra tại Quỹ Bảo trợ trẻ em thuộc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Quảng Bình.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Bình vừa có quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trần Thị Thủy là kế toán và Hoàng Thị Hương là thủ quỹ của Quỹ Bảo trợ Trẻ Em tỉnh Quảng Bình về tội tham ô tài sản.
Từ năm 2014 đến năm 2017, lợi dụng chức trách nhiệm vụ được giao, các đối tượng đã có dấu hiệu làm giả hồ sơ chứng từ, thanh toán khống nhằm chiếm đoạt số tiền hơn 992 triệu đồng.
Các đối tượng đã nhiều lần rút tiền gửi của Quỹ bảo trợ trẻ em tỉnh Quảng Bình nhưng không.
Tiết kiệm, không ghi sổ sách kế toán mà để sử dụng vào mục đích cá nhân.
Ngoài ra, trong quá trình làm kế toán, đối tượng Trần Thị Thủy đã thu số tiền 5,2 triệu đồng của Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Quảng Bình.
Nhưng không giao cho thủ quỹ để nhập quỹ, không ghi sổ sách kế toán mà dùng vào việc cá nhân.
Tổng số tiền sai phạm là hơn 997 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã ra lệnh tạm giam 4 tháng đối với Trần Thị Thủy.
Và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Hoàng Thị Hường để phục vụ công tác điều tra, làm rõ vụ án.
Thưa quý vị và các bạn, trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thời gian vừa qua đã xuất hiện nhiều nhóm đối tượng từ các tỉnh phía Bắc vào Huế để hoạt động tín dụng đen.
Kéo theo nguy cơ mất an ninh trật tự.
Với mức lãi suất cắt cổ từ 180 cho đến 250% một năm.
Nhiều người dân dính vào tín dụng đen đã không có khả năng trả nợ và bị các đối tượng uy hiếp, đe dọa.
Thậm chí là cưỡng đoạt tài sản, gây thương tích.
Để kịp thời ngăn chặn hoạt động phạm pháp của các đối tượng này.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã xác lập và triệt phá thành công chuyên án.
Bắt giữ 5 đối tượng chuyên cho vay lãi nặng với số tiền hơn 11 tỷ đồng.
Nhóm đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Đắc Hải Anh, Võ Bá Đạt, Nguyễn Tiến Đại, Đàm Quang Trung.
Cùng chú tại thành phố Hà Nội và Nguyễn Đức Giang, chú tại tỉnh Bắc Giang.
Các đối tượng sau khi vào Huế đã thuê phòng trọ tại đường Dương Văn An.
Sau đó chuyển sang nhà CT2 trung cư Arania, phường Xuân Phú, tp Huế để hoạt động phạm tội.
Cũng tại hai địa điểm này, qua khám xét, cơ quan công an phát hiện thu giữ số tiền hơn 100 triệu đồng.
Bốn thùng đựng sổ sách tài liệu thể hiện việc cho vay tiền.
Hai con dao kim loại dài khoảng 50 cm, hai dùi sắt và một xe máy trộm cắp.
Tại cơ quan công an, các đối tượng bước đầu khai nhận để thực hiện hành vi cho vay nặng lãi.
Nhóm đối tượng đã in các tờ rơi, các visit và các tờ quảng cáo cho vay tiền.
Rồi tổ chức đi dán ở các cột điện, giải ở chợ và khu dân cư để thu hút người vay tiền với thủ tục thế chấp đơn giản.
Trong khoảng thời gian từ năm 2018 đến nay, có đến hơn 950 lượt người đến vay với tổng số tiền cho vay hơn 11 tỷ đồng.
Lãi suất cho vay từ trên 100% một năm đến hơn 200% một năm.
Các đối tượng thu lợi bất chính số tiền lãi hơn 1,8 tỷ đồng.
Bên cạnh hành vi cho vay nặng lãi, nhóm đối tượng còn khai nhận thêm đã thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Như trộm cắp tài sản, giao cấu với trẻ em.
Từ những cái tài liệu thu thập được thì chúng tôi xác định là ổ nhóm này nó có cái hoạt động phân công các đối tượng để hoạt động cái cho vay nặng lãi.
Có tổ chức và nguồn tiền thì do một số đối tượng Hà Nội cung cấp, để nó phân công từng đối tượng.
Chịu trách nhiệm từng địa bàn các huyện, thành phố.
Để cho vay và thu lời bất chính.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã tạm giữ hình sự 5 đối tượng trên.
Về hành vi cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự để tiếp tục điều tra xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thời gian đến, lực lượng cảnh sát hình sự sẽ tiếp tục thực hiện các đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Trong đó có những đối tượng hoạt động trên lĩnh vực tín dụng đen có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Nhằm phòng ngừa răn đe, không để các đối tượng này.
Có cái hành vi tiếp tục vi phạm gây lên bất ổn tình hình trật tự trên địa bàn Thừa Thiên Huế.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế tiến hành lập hồ sơ các đối tượng nghi vấn hoạt động tín dụng đen.
Yêu cầu các đối tượng ký cam kết thực hiện cho vay theo đúng quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, mỗi người dân cũng cần nêu cao ý thức cảnh giác trước các chiêu trò thủ đoạn của các đối tượng cho vay nặng lãi.
Đồng thời tham gia tố giác khi phát hiện các đối tượng nghi vấn phạm tội đến lực lượng công an. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Văn Hùng.